Về thành phố, hàng không, đường biển, tuyên truyền mọi người không vận chuyển.
Kinh doanh buôn bán hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả mạo.
Cục Hải quan thành phố có biện pháp đấu tranh, phát hiện các dấu hiệu nghi vấn.
Các hành vi giả mạo nhãn mát xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu, nhập khẩu.
Kiểm tra chặt chẽ khai báo mặt hàng nhập khẩu.
Cục Thuế tp hcm chủ động cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng.
Dấu hiệu bất thường trong việc sử dụng hóa đơn của các tổ chức cá nhân.
Đặc biệt là các hóa đơn mua nguyên vật liệu hàng hóa có giá trị lớn 100 triệu đồng trở lên.
Sở Công Thương tăng cường quản lý giám sát về điều kiện hoạt động thương mại điện tử.
Các mô hình hoạt động kinh doanh dựa trên ứng dụng công nghệ số.
Để kinh doanh hàng hóa giả nhãn mát và xuất xứ Việt Nam.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh về tình trạng xây dựng trái phép.
Đang diễn biến phức tạp ở thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây, chính quyền các cấp của thành phố sẽ tăng cường lực lượng xuống địa bàn.
Để xử lý triệt để các trường hợp vi phạm.
Trở lại điểm nóng về xây dựng không phép trái phép ở khu vực đường Đô Lương.
Phường 11, thành phố Vũng Tàu.
Chính quyền địa phương đã từng ban hành nhiều văn bản yêu cầu người dân.
Tự tháo dỡ công trình vi phạm về trật tự xây dựng.
Song đến nay, tình trạng này vẫn đang diễn biến phức tạp.
Do liên quan đến quá trình kê biên thi hành bản án của tòa.

chính quyền địa phương đã từng ban hành nhiều văn bản yêu cầu người dân tự xây dựng
Đã làm cái công trình hoặc nhà để ở thì điều đó thì các hộ dân đều có kỳ vọng là mong muốn được tiếp tục ở và được là cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên cái diện tích.
Mà người ta đã mua bằng giấy tay. Tuy nhiên thì ở đây thì cái việc mà chứng nhận quyền sử dụng đất thì đã có hộ gia đình của người khác người ta đã sử dụng hợp pháp. Năm 2015, Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu, Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã đưa ra bản án công tâm dựa trên.
Những căn cứ pháp lý rõ ràng và người dân được xác định là bị hại.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công ty Hương Doan.
Nhưng số tiền bị chiếm đoạt thì công ty này không có khả năng chi trả.
Đến thời điểm hiện tại, có khoảng 70 hộ dân đang sinh sống trên diện tích đất.
Đã được thành phố Vũng Tàu cấp sổ đỏ cho gia đình ông Cao Sơn Hải.
Và bà Trần Thị Tuyết Trung.
Qua tìm hiểu, chủ lô đất trên xác nhận sẵn sàng hỗ trợ một phần chi phí.
Cho các hộ dân nếu họ có thiện ý. Phần của chủ đất cũng như của chúng tôi thì tôi cũng biết là.
Dân trên đó cũng rất là khó khăn, cũng là một là bị hại thôi, bị lừa đảo.
Nên chúng tôi cũng sẽ mong muốn là sẽ hỗ trợ một phần nào đó.
Để cho giúp cho bà con, giúp bà con là đỡ một phần nào đó khó khăn để ổn định cuộc sống.
Theo báo cáo của đội quản lý đô thị thành phố Vũng Tàu.
Ngoài khu vực phường 11 thì phường 10, phường 12, phường Long Sơn.
Cũng đang là điểm nóng về xây dựng trái phép.
Do đó, thời gian tới.
Chính quyền địa phương sẽ tăng cường lực lượng để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đội trật tự đô thị của thành phố thì có 43 cán bộ lao động, nhiệm vụ thì cũng vừa quản lý về đất đai, trật tự xây dựng, rồi trật tự đô thị, cho nên là cũng phải có những cái sự phân công và những cái địa bàn nào, những cái lĩnh vực nào mà ở những cái thời điểm nó nóng thì phải có cái sự điều phối để đáp ứng cái yêu cầu của các cái địa bàn, của các cái lĩnh vực.
Trước mắt, chính quyền sẽ gửi thông báo vận động các trường hợp vi phạm.
Tự tháo dỡ công trình sai phạm trả lại hiện trạng ban đầu.
Trường hợp không chấp hành thì sẽ tổ chức lực lượng cưỡng chế.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền các cấp.
Thì trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố Vũng Tàu sẽ được lập lại.
Đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, tránh được những hệ lụy xấu về an ninh trật tự.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay đến đây là kết thúc.